Cụ thể thì ngày hôm nay 25 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Chí Uy, 43 tuổi, thường trú tại Hà Nội.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sông Đà Nha Trang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong chiều ngày 24 tháng 12, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trụ sở công ty này.
Tại đường Bãi Dương, thành phố Nha Trang.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian làm tổng giám đốc công ty Sông Đà Nha Trang.
Nguyễn Chí Uy đã tự ý phân chia lô đất được duyệt là quy hoạch làm công viên cây xanh thuộc dự án.
Thành các lô đất nhà liền kề và bán cho nhiều người gây hậu quả rất lớn.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang trong quá trình thực hiện dự án nói trên.
Đã huy động vốn của nhiều người, chuyển nhượng sản phẩm dự án khi chưa đủ điều kiện theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào kết quả điều tra, ngày 11 tháng 12 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã quyết định khởi tố vụ án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.